Căn cước công dân mẫu mới và thẻ bảo hiểm y tế để quét khi ra vào. Chủ địa điểm và người dân có thể xem hướng dẫn quét mã QR cho tất cả khách hàng trên trang web của Trung tâm Công nghệ Phòng chống COVID-19 quốc gia.